Trưa ngày 27 tháng 4, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Khoa cấp cứu của bệnh viện đã tiếp nhận 13 trường hợp công nhân của công ty cổ phần Sivina.
Khu công nghiệp Trà Nóc, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, nhập viện do ngộ độc khí ga.
Trong số 13 trường hợp này có 2 ca rất nặng phải đưa vào khoa hồi sức để điều trị là bệnh nhân Dương Ngọc Phí.
nữ, sinh năm 1974 và bệnh nhân tên là Diệp, chưa rõ họ, năm sinh.
Hai ca này bị phù phổi, tổn thương phổi, phải đặt nội khí quản thở máy.
Các trường hợp còn lại từ nhẹ đến trung bình cũng phải nhập viện để theo dõi.
Theo bệnh viện, nguyên nhân ban đầu được xác định là do ngạt khí làm lạnh NH3 trong khu vực nhà xưởng.
Theo đó, trưa ngày 27 tháng 3, thông tin từ Sở Y tế thành phố Cần Thơ cho biết.
Có tổng cộng 25 công nhân bị ngộ độc khí ga tại công ty Sivina đang được cấp cứu tại trung tâm y tế quận Bình Thủy.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.